Trong những năm vừa qua, đặc biệt là trong năm 2017, công tác báo chí đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận và luôn đồng hành cùng sự phát triển của đất nước.
Đó là những ghi nhận của lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương và Chính phủ trong hội nghị giao ban báo chí đầu xuân Mậu Tuất 2018 diễn ra sáng nay tại Báo Nhân dân.
Đến dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Trương Minh Tuấn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, cùng lãnh đạo một số cơ quan báo chí trung ương và các nhà báo lão thành.
Trong năm 2017, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng được Đảng, Nhà nước đẩy mạnh.
trong năm hai nghìn mười bảy công tác đầu tranh phòng chống tham nhũng được đảng nhà nước đẩy
Khơi dậy sự tốt đẹp trong xã hội, qua đó đã nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế và trong khu vực.
Đánh giá cao những kết quả của công tác báo chí trong năm 2017, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Không chỉ báo chí là phản ánh tiếng nói của nhân dân, mà trong rất nhiều trường hợp là báo chí thông qua báo chí còn là một cái kênh không chỉ là phản biện đâu, mà còn là cố vấn, tư vấn về chính sách.
Có rất nhiều các chủ trương chính sách thậm chí đến khi đã được thông qua bằng phiếu rồi, nhưng mà qua các phương tiện thông tin đại chúng phản ánh lại ý kiến của các chuyên gia và nguyện vọng của nhân dân để chính phủ xem lại và bỏ phiếu lại.
Chính phủ thực sự trân trọng cái sự đồng hành sát cánh của báo giới.
Các nhà báo, phóng viên cần nêu cao quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu đề ra và phát huy tinh thần nhà báo xung kích trên mọi mặt trận, góp phần xây dựng chính phủ kỷ cương, liêm chính, hành động sáng tạo và hiệu quả.